Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, liên quan đến sự việc thương tâm về nữ bác sĩ bị đa chấn thương khi tấm kính cường lực tại quán cà phê rơi vào người, nhiều người trong nghề cho biết về những điểm

Trong đó 6 người đã ra viện. Liên quan đến tấm kính cường lực rơi vào người dẫn đến đa chấn thương đối với bác sĩ Lý, nhiều người làm trong nghề lắp đặt khung nhôm kính, kính cường lực tỏ ra bất ngờ. Anh PHQ, chủ cửa hàng nhôm kính ở Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc cho biết, kính thường là loại kính thủy tinh với nhiều đặc điểm có nhiều hạn chế như dễ bị trầy xước, vỡ khi có lực tác động.
Trước những nhược điểm trên, nhà sản xuất đã nghiên cứu khắc phục chúng và cho ra đời kính cường lực.
Theo anh Quy, chính những ưu điểm của kính cường lực nên chúng được sử dụng nhiều trong các lĩnh vực xây dựng như là cửa kính, vách kính trong nhà tắm.
Theo quy chuẩn, anh này cho biết kính cường lực là một dạng của kính thông thường được gia nhiệt đến ngưỡng biến dạng 650 độ C.
Sau đó kính được làm lạnh một cách nhanh chóng bằng khí nén để đến đạt mục đích cuối cùng là làm tăng ứng suất bề mặt của tấm kính, tăng độ cứng.
Như vậy, kính cường lực sẽ tạo sức căng bề mặt, tăng khả năng chống chịu lực, chống chịu lực va đập mạnh, chịu được trọng tải lớn và chống bể vỡ do ứng suất nhiệt.
Khả năng chịu lực của kính cường lực gấp 4-5 lần so với kính thường.
Anh Quy cho biết trong các công trình xây dựng, anh nhận được rất nhiều đơn đặt hàng là kính cường lực ở nhiều thiết bị trong gia đình.
Bởi khi kính này bị va đập, vỡ kính sẽ tạo thành nhiều hạt kính vụn không gây sát thương.
Quan sát hình ảnh chụp tại hiện trường trong quán cà phê, anh Quy nhận định rằng đây chính là tấm kính cường lực bị vỡ vụn một phần, song vẫn còn nguyên miếng kính.
Anh Quy chia sẻ trên thực tế có thể có một vài lô kính sản xuất chưa đạt độ nung ở nhiệt độ quy định dẫn đến chất lượng kém.
Khi gặp lực tác động, kính không đạt độ bền như tiêu chuẩn ban đầu bởi bản chất của kính cường lực vẫn là kính thường.
Tuy nhiên, để xác định nguyên nhân cụ thể trong sự việc nữ bác sĩ gặp đa chấn thương khi bị tấm kính rơi, các bên liên quan cần phối hợp để làm rõ.
Anh Dương Ngọc Minh, giám đốc công ty sản xuất và thương mại nội thất Việt An Hưng Yên cho biết.
Trong quá trình làm nghề, thợ của công ty cũng gặp trường hợp bị thương do sơ suất trong quá trình lắp đặt khiến kính vỡ vụn bắn vào cơ thể.
Kính cường lực có độ an toàn tương đối cao, song anh Minh cho biết cũng có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến trường hợp kính cường lực vỡ vụn.
Cụ thể, điểm yếu nhất của kính cường lực là ở các cạnh viền xung quanh, vì vậy quá trình thi công không đạt yêu cầu.
Gặp trường hợp thời tiết bất thường tác động trực tiếp vào bề mặt kính sẽ dẫn đến sự cố nứt vỡ.
Chính vì vậy khi lắp đặt gia công, phần cạnh viền phải trong khung bao kín, xử lý kín để không bị va chạm.
Bên cạnh đó, việc lựa chọn loại kính độ dày, kỹ thuật lắp đặt kính không đủ tiêu chuẩn dẫn đến độ bền của kính kém.
Theo anh Minh, yếu tố có thể làm kính bị vỡ vụn do không đảm bảo chất lượng.
Cụ thể, kính không được tôi luyện ở nhiệt độ chuẩn nên dưới tác động bên ngoài dễ bị vỡ đột ngột.
Để đảm bảo an toàn trong quá trình thi công kính, giám đốc công ty sản xuất và thương mại nội thất Việt An cho biết.
Bản thân người thợ thi công phải am hiểu, thuần thục kỹ năng, kinh nghiệm về kính và lắp đặt kính.
Trong quá trình tư vấn lắp đặt, đơn vị phải đặt cái tâm, lựa chọn những loại vật liệu an toàn.
Những vị trí có nguy cơ cao cần có tư vấn lắp đặt loại kính tốt.
Theo anh Minh, thực tế ở những vị trí cao cần an toàn tuyệt đối.
Vì vậy, thay vì sử dụng kính cường lực, người thi công sẽ tư vấn dùng kính cường lực dán.
Hai lớp kính dính vào nhau để tăng độ bền.
Nếu không may gặp sự cố, các mảnh vỡ vẫn được liên kết với nhau trên miếng dán, hạn chế nguy hiểm tối đa.
Thưa quý vị, vụ vỡ kính xảy ra tại quán cà phê The Coffee House khiến nữ bác sĩ bị liệt nửa người vẫn đang gây xôn xao dư luận.
Nhìn con gái nằm yếu ớt trên giường bệnh, ông Hoàng Văn Thành.
Trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bố của nạn nhân không khỏi rưng rưng nước mắt.
Ngồi thất thần tại khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Mắt ông Thành sâu hoắm bởi tất tưởi chạy ngược xuôi lo cho con cái.
Ông Thành nói, nhìn con nằm trên giường bệnh yếu ớt, ông cố kìm nước mắt, không thể để con thấy vẻ yếu đuối của bản thân mình.
Ông tự nhủ phải giữ tinh thần ổn định vào lúc này vì chỉ còn ông là trụ cột gia đình.
Bố của nữ bác sĩ HML chia sẻ đầy tiếc nuối. Con gái rất tự lập, con còn ấp ủ nhiều dự định, muốn đi nước ngoài học tiến sĩ.
Ông Thành buồn rầu với tình hình hiện nay, không biết tương lai của con sẽ đi về đâu.
Cũng theo lời kể của ông Thành, vợ ông bị ung thư, bà vừa trải qua 6 đợt truyền hóa chất.
Mười ngày sau tiếp tục điều trị, nên đợt này bà cũng ở bệnh viện chăm sóc con gái cùng ông.
Kể lại sự việc, ông Thành cho hay, khoảng 21 h 45 phút ngày 20 tháng 4.
Khi chuẩn bị đi ngủ, ông bất ngờ nhận được số điện thoại lạ gọi đến.
Đó là giọng nói của con gái ông.
Bố ơi, con bị thương nặng lắm, con sắp hôn mê rồi, bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con.
Con cảm ơn công sinh thành dưỡng dục của bố mẹ.
Lúc đầu ông còn tưởng con nói đùa vì số điện thoại lạ.
Nhưng con nói thêm mình được bạn đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu.
Đây là điện thoại của bạn.
Lúc này chân tay ông bủn rủn hụt hẫng vô cùng.
Vợ và con trai ông ở quê cũng điện thoại.
Và kể về việc con gái gọi về nhà.
Gia đình sau đó vội vàng ra Hà Nội.
Năm giờ sáng ngày 21 tháng 4.
Gia đình ông Thành vào từ khoa cấp cứu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Lúc này L đã hôn mê.
Các bác sĩ thông báo tình trạng sức khỏe của cô tiên lượng rất nặng.
Cả nhà chỉ có thể ngóng tin con từ bác sĩ điều trị.
Sau nhiều ngày điều trị, hiện tại bác sĩ L tỉnh táo.
Có thể giao tiếp đơn giản với người thân.
Người cha nước mắt lăn dài tâm sự.
L và em trai đều do mẹ chăm sóc.
Bởi bố là bộ đội, đóng quân ở miền biên giới cách nhà 200 km.
Một năm về nhà được vài lần.
Từ lớp 1 đến khi tốt nghiệp bác sĩ nội trú, L đều đạt loại giỏi.
Sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa.
Nghe lời khuyên của bố, chọn ngành học cứu người.
L quyết tâm trở thành bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư.
Hoàn thành xuất sắc chương trình học.
Bác sĩ L được ký hợp đồng làm việc tại bệnh viện K.
Khi con đường tương lai đang rộng mở.
Tai nạn bất ngờ ập đến đã hủy hoại cuộc đời của nữ bác sĩ trẻ.
Được biết, bác sĩ HML sinh năm 1995.
Quê ở Nghệ An, đang công tác tại Bệnh viện Ca cơ sở Tân Triều.
Chị L đang được điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Nữ bác sĩ tiếp tục được phẫu thuật lần hai.
Quá trình điều trị cho bệnh nhân sẽ còn kéo dài với nhiều khó khăn phía trước.
Ông Thành cho hay, sự việc con gái gặp nạn thời gian qua.
Nhận được sự quan tâm của rất nhiều người.
Gia đình ông vô cùng biết ơn và xúc động.
Thưa quý vị, từ vụ việc trên.
Đề cập đến các vấn đề của kính cường lực nói chung.
Thạc sĩ kiến trúc sư Cao Hoàng Anh.
Giám đốc công ty kiến trúc xây dựng và đầu tư ACA cho rằng.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến việc kính bị vỡ.
Điểm yếu nhất của kính cường lực là các cạnh viền xung quanh.
Đặc biệt là các góc.
Theo ông Hoàng Anh, có thể do khung nhôm vách kính ngoài mặt tiền.
Có diện tích khá lớn.
Nhưng thiết kế chưa tính toán tác động của thiên tai, rông lốc, mưa bão.
Cũng có thể vách khung nhôm tấm kính lớn không chia đố được gắn vào tường.
Độ dày của kính không đạt tiêu chuẩn.
Do đó, hệ khung nhôm vách kính này có liên kết yếu.
Độ bền kém, không đủ khả năng chịu tải trọng gió lớn.
Ông Hoàng Anh phân tích.
Điểm yếu nhất của kính cường lực là các cạnh viền xung quanh.
Đặc biệt là các góc khi chịu va đập.
Quá trình thi công có thể kính bị lắp lệch lạc.
Kính rệ xuống, phụ kiện chèn đệm kính khi lắp không đạt yêu cầu.
Khi có tải trọng gió, kính cường lực trong khung có độ đàn hồi kém.
Tạo áp lực căng trên bề mặt kính, làm chuyển vị kính trong khung.
Khi đó mép và góc kính trong khung bị va đập o ép.
Cộng với chất lượng kính thấp dẫn đến sự cố nứt vỡ hay phát nổ là tất yếu.
Cũng theo ông Hoàng Anh.
Một yếu tố nữa là có thể chất lượng kính cường lực không đạt yêu cầu.
Là kính không được tôi luyện ở nhiệt độ chuẩn.
Chưa loại bỏ được tạp chất niken sunfua.
Khi kính cường lực chứa niken sunfua tạo nên sự giãn nở.
Cũng gây ra hiện tượng vỡ kính đột ngột.
Kính cường lực hay kính chịu lực đang được sử dụng nhiều tại các công trình hộ gia đình.
Hiện tượng kính cường lực tự vỡ không phải là hiếm.
Các thiết bị làm từ kính chịu lực như cửa, vách, giá đựng, bồn rửa mặt, bàn bếp đều từng xảy ra sự cố.
Theo chuyên gia, khi sản xuất kính cường lực đã tính toán, cân đối lực tác động.
Sự thay đổi nhiệt độ hơn kính bình thường từ 5 đến 7 lần.
Kính chỉ vỡ đột ngột khi bị tích tụ ứng suất.
Trong điều kiện này, vật liệu không tốt sẽ tiềm ẩn ứng suất cao trong đó.
Ứng suất của kính là mọi điểm đều có sự phân bố đồng đều về lực.
Chỉ cần một điểm nào đó trên vật có sự co kéo sẽ tạo nên ứng suất khác đi.
Trường hợp kính bị chiếu nắng vào, sau đó gặp mưa sẽ tạo nên sự giãn nở các phân tử.
Từ đó tạo ứng suất không cân bằng gây nên vỡ.
Để đảm bảo an toàn, ông Hoàng Anh lưu ý, trong thiết kế thi công và lựa chọn kính cho công trình.
Cần chú ý đến nguồn gốc sản xuất, khả năng chịu tải, độ bền, tiêu chuẩn an toàn.
Khả năng chịu va đập của kính trước tác động của thiên tai, mưa bão, rông lốc.
Cần chọn các loại kính như kính rán an toàn, kính cốt thép, kính cường lực bằng phương pháp ngâm nhiệt.
Khắc phục được các nhược điểm của kính cường lực.
Các loại sản phẩm này có chung ưu điểm là khi có sự cố dẫn đến vỡ kính.
Các mảnh vỡ vẫn được liên kết liền khối với nhau, hạn chế tối đa các hạt kính bắn vào người gây thương tích.
Cũng nêu quan điểm về vụ việc.
Theo luật sư Đặng Xuân Cường, trưởng ban hình sự công ty luật TAT Law Firm.
Đầu tiên phải xác định vụ việc tấm kính thuộc tòa nhà Viettower rơi vỡ gây thương tích.
Cho khách hàng và nhân viên của quán The Coffee House là một sự việc không có ai mong muốn.
Tuy nhiên, với mức độ tổn thương về sức khỏe của các nạn nhân phải gánh chịu từ sự cố.
Luật sư đánh giá sự việc có tính chất rất nghiêm trọng.
Ông Cường cho biết thêm, với tính chất nghiêm trọng đó.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương tích cực xác minh để làm rõ nguyên nhân dẫn tới sự cố.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của tất cả các bên đối với vụ việc.
Chủ sở hữu tòa nhà, đơn vị được thuê vận hành, đơn vị thuê mặt bằng kinh doanh.
Sau quá trình xác minh, nếu cơ quan có thẩm quyền xác định có hành vi vi phạm quy định.
Về xây dựng trong các lĩnh vực khảo sát, thiết kế, thi công, sử dụng nguyên liệu, vật liệu.
Máy móc, giám sát, nghiệm thu công trình hay các lĩnh vực khác.
Thì sự việc xảy ra đã có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Và cơ quan chức năng sẽ phải khởi tố vụ án để làm căn cứ tiến hành các hoạt động điều tra.
Khi đó, người bị xác định có hành vi vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo Điều 298 Bộ Luật Hình sự hiện hành.
Cũng theo luật sư Cường, ngoài trách nhiệm hình sự.
Người đã thực hiện hành vi vi phạm nêu trên phải có trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Cho những nạn nhân theo các quy định về bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng trong Bộ luật dân sự.
Còn trong trường hợp nếu sau quá trình xác minh.
Cơ quan có thẩm quyền kết luận sự việc xảy ra là một sự kiện bất khả kháng.
Thì việc bồi thường thiệt hại cho các nạn nhân được áp dụng theo quy định tại Điều 605 Bộ Luật Dân sự hiện hành.
Theo đó, chủ sở hữu, người chiếm hữu, người được giao quản lý, sử dụng tòa nhà.
Sẽ phải bồi thường thiệt hại do sự cố gây ra cho các nạn nhân.
Ngoài ra, người thi công nếu xác định có lỗi trong gây ra vụ việc.
Cũng phải liên đới bồi thường thiệt hại cho nạn nhân.
Hoạt động bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng này tuân theo nguyên tắc quy định tại Điều 585 Bộ Luật Dân sự.
Đó là bồi thường toàn bộ và kịp thời đối với những thiệt hại thực tế.
Luật sư Cường cho biết thêm, về phía quán The Coffee House là đơn vị thuê mặt bằng kinh doanh.
Cần căn cứ vào các thỏa thuận trong hợp đồng thuê mặt bằng kinh doanh.
Để làm rõ trách nhiệm của đơn vị này đối với hậu quả của vụ việc đã xảy ra.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ sự cố vỡ kính xảy ra tại The Coffee House Thái Hà.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.